Tại thành phố Đà Nẵng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã có buổi làm việc với đại diện lãnh đạo mười một tỉnh thành trên địa bàn quân khu năm.
Về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ Quân khu 5 lần thứ 10, nhiệm ký hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh.
Mặc dù vừa tập trung cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Song công tác chuẩn bị tổ chức đại hội đã được Thường vụ Đảng ủy Quân khu 5.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện chất lượng theo đúng tiến độ đề ra.
Tiếp tục làm tốt công tác chuẩn bị mọi mặt, nhất là đẩy mạnh tuyên truyền.
Tạo không khí tin tưởng, phấn khởi trong toàn đảng bộ và lực lượng vũ trang quân khu.